Ngày 8 tháng 8, lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Tam Phước.
Đã tổ chức cưỡng chế một biệt thự xây dựng trái phép trên diện tích rừng phòng hộ.
Theo đó, căn nhà dạng biệt thự bị cưỡng chế do Nguyễn Bá Hùng, sinh năm 1900.
Xây dựng trên diện tích khoảng 120 m hai tại tổ 7 khu phố Long Khánh 1, phường Tam Phước.
Trong đó có tới hơn 100 m hai lấn chiếm rừng phòng hộ Long Thành.
Chính quyền địa phương đã lập biên bản vi phạm, yêu cầu ông Hùng ngưng thi công.
Tuy nhiên, ông Hùng vẫn cố tình lén lút tiến hành xây dựng kể cả vào buổi tối.
Đến đầu tháng 8 này, công trình biệt thự đã gần được hoàn thành.
Chiều ngày 8 tháng 8, lực lượng chức năng đã cưỡng chế toàn bộ công trình, trả lại hiện trạng đất ban đầu.